Hiện nay những biển quảng cáo không chỉ giúp cho các doanh nghiệp tư nhân quảng bá sản phẩm của mình.
Mà còn góp phần tô điểm cho các đường phố thêm phần rực rỡ nhiều màu sắc.
Tuy nhiên nó lại tiềm ẩn những nguy cơ cháy nổ vô cùng nguy hiểm.
Trong thời gian qua đã có rất nhiều vụ cháy gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Mà nguyên nhân là từ biển quảng cáo.
Liên tiếp các vụ cháy nghiêm trọng xảy ra mà nguyên nhân xuất phát từ những sự cố chập điện từ biển quảng cáo.
Gây thiệt hại to lớn về người và tài sản. Thế nhưng.
Trên thực tế, những tấm biển quảng cáo điện tử ấy lại được lắp đặt khắp nơi.
Mà không được sự quản lý về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và các doanh nghiệp người dân thì vẫn thờ ơ, chưa có ý thức phòng tránh.
Cái bình cháy nổ đấy thì là nó đắt đỏ, không phải nhà dân nào cũng có đủ điều kiện để mua.
Chỉ biết là nếu mà nó mà cháy nổ thì là thứ nhất, nếu mà nhỏ thì là dập bằng nước.
còn nếu mà cháy to thì là gọi một trăm mười bốn
114. Đa số các vụ cháy mà chúng ta có thể thấy thì đa số là xuất phát từ biển quảng cáo của các cái đơn vị.
Mà có nhiều vật liệu dễ cháy như là quán karaoke hay là quán bar thì nó có nhiều cái sợi bông thủy tinh.
Hay cái vật liệu mút rồi nhựa nó rất là dễ cháy và trong cái điều kiện mà cái mặt bằng của thành phố.
Nói chung nó rất là chật thì đôi khi là người ta không có thể có giải pháp phòng cháy chữa cháy.
bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy nói chung
An toàn phòng cháy chữa cháy nói chung.
Và an toàn sử dụng điện để thắp sáng biển hiệu, hộp đèn quảng cáo nói riêng là nghĩa vụ và quyền lợi của mỗi công dân.
Việc lắp đặt biển quảng cáo an toàn không chỉ gìn giữ an toàn về tính mạng và tài sản cho mỗi cá nhân, gia đình.
Mà còn góp phần bảo vệ an toàn cho mọi người.